Với mong muốn lan tỏa và gắn kết hàng triệu du khách đã ghé thăm thành phố và yêu mến vùng đất con người Đà Nẵng.
Trung tâm Xúc tiến Du lịch, Sở Du lịch thành phố đã phát hành video ca nhạc Đà Nẵng nhớ bạn.
Video này do ca sĩ nhạc sĩ Lê Cát Trọng Lý, một người con của Đà Nẵng sáng tác riêng cho thành phố quê hương.
Ca khúc là những ca từ đơn giản, mộc mạc tình cảm cùng những cảnh quay gần gũi thân thường.
Nhằm gửi gắm nói lên tiếng lòng của người dân thành phố Đà Nẵng mong du khách sớm quay trở lại.
Hiện nay thành phố Đà Nẵng cũng sẵn sàng chào đón khách du lịch trở lại với lễ hội Đà Nẵng chào năm mới 2024.
Tại hai bên bờ sông Hàn và công viên châu Á, với nhiều hoạt động sôi nổi hấp dẫn để phục vụ người dân địa phương và du khách.
Đây cũng là một trong những hoạt động nhằm kích cầu thu hút khách, khôi phục lại hoạt động du lịch trên địa bàn.